Cùng với Việt Nam, công dân các nước Đông Nam Á nhập cảnh vào Đài Loan theo diện visa tiên tiến.
Cần phải đáp ứng thêm các điều kiện mới để được miễn visa.
Chính sách này sẽ bắt đầu có hiệu lực từ ngày 1 tháng 8 tới đây.
Visa tiên tiến là visa của khách đã đến một số nước phát triển đã được xét duyệt.
Còn hoặc không còn thời hạn sử dụng.
Chính sách này được Đài Loan áp dụng từ nhiều năm nay nhằm tăng sức hút du khách đến du lịch khám phá.
Và đã đạt được hiệu quả nhất định.
Tuy nhiên, Đài Loan đang muốn siết lại chính sách này cho dạng du lịch cá nhân từ tháng 8 năm nay.
Từ ngày 1 tháng 8, công dân các nước thuộc khu vực Đông Nam Á bao gồm Việt Nam, Indonesia.
Lào, Campuchia, Myanmar và Ấn Độ nếu có visa còn hạn hoặc hết hạn trong vòng 10 năm của các nước.
Và các vùng lãnh thổ như Mỹ, Canada, Anh, EU hoặc visa Schengen, Hàn Quốc, Đài Loan.
Bao gồm cả thẻ cư trú dài hạn, sẽ được xem xét miễn visa nhập cảnh vào Đài Loan trong thời gian 14 ngày.